Thưa quý vị, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được Bộ Công an chính thức đưa vào vận hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Và đến nay, hệ thống đã thu thập cập nhật thông tin của trên 100 triệu công dân Việt Nam theo đúng tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống.
Việc đưa vào khai thác những thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là đầu mối cung cấp các thông tin cơ bản có đầy đủ tính pháp lý về công dân.
Thay vì người dân, doanh nghiệp phải khai báo, nộp chứng thực các giấy tờ khi thực hiện các giao dịch với cơ quan nhà nước.
Thì giờ đây các thông tin đó sẽ được trích xuất tự động hoặc các cơ quan nhà nước tra cứu, khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Như vậy, việc xác thực, đối soát thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ có rất nhiều tiện ích giúp người dân đã và đang thụ hưởng.
Hôm nay, chị Trang đi đăng ký thuê bao mới.
Thay vì phải kê khai thông tin, chị Trang chỉ cần.
Đưa căn cước công dân gắn chip.
Qua việc nhập số liệu căn cước công dân từ giao dịch viên, tất cả thông tin cá nhân của chị Trang đã được hiển thị.
Và đặc biệt, những thông tin đó đã đối soát, xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi mà em được xác thực thông tin thì thứ nhất là em cảm thấy thông tin của em được bảo mật hơn.
Một số thuê bao của em thì sẽ đứng tên của em luôn và không có trường hợp là bị đứng tên của người khác.
Tính từ mùng 1 tháng 8 đến nay, các thuê bao di động mới phát sinh.
Phải thực hiện việc xác thực cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời, các doanh nghiệp viễn thông sẽ tiến hành đối soát dữ liệu sim đang hoạt động.
Đảm bảo thông tin người đang sử dụng sim thực tế là rõ ràng.
Đây là một trong các giải pháp đang được Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp.
Trong việc kết nối dữ liệu, hạn chế tình trạng sim giác, sim không chính chủ.
Theo quy định của Bộ Công an thì doanh nghiệp viễn thông sẽ gửi các trường thông tin sang.
Để xác thực với trung tâm dữ liệu dân cư.
Khi có thông tin trả về là không chính xác.
Thì chúng tôi với trách nhiệm là nhà mạng sẽ phải chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Với những thông tin chưa chính xác thì đấy là trách nhiệm của nhà cung cấp dịch vụ.
Chúng tôi phải liên hệ với khách hàng để chuẩn hóa những thông tin thuê bao.
Vì hiện tại thì phần lớn khách hàng đã được cấp căn cước công dân.
Và có thông tin dữ liệu chuẩn trong cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Vì vậy cũng dễ dàng hơn cho chúng tôi cập nhật thông tin thuê bao.
Khi kích hoạt sim thì chúng ta có thể sử dụng cái biện pháp sử dụng thiết bị offline tại chỗ.
Để xác thực cái thẻ căn cước công dân là đúng sai và thông tin trên thẻ với thông tin người sử dụng là đúng sai.
Là đảm bảo chính xác khi kích hoạt sim.
Cái thứ hai là toàn bộ khi mà chúng tôi đã đấu nối làm sạch với cả nhà mạng rồi.
Thì các thông tin ngay khi được kích hoạt mới, thông tin được xác thực với dữ liệu dân cư.
Thì đảm bảo chính xác thì mới kích hoạt.
Còn nếu mà sai sót thì yêu cầu đề nghị là nhà mạng và người dân phải cập nhật lại thông tin.
Cùng với việc xác minh tính chính chủ của người dùng di động.
Thì việc đối soát từ cơ.
Sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ giúp người dân dễ dàng thực hiện việc đăng ký tài khoản dịch vụ công.
Thông qua hình thức xác minh thuê bao di động.
Như vậy, việc người dân thực hiện sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng đơn giản hơn rất nhiều.
Là cái dịch vụ công này là với tất cả những cái dữ liệu dân cư trong một tích hợp trong một cái thẻ căn cước.
Thì thật là thuận lợi nhất cho người dân.
Và cũng từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an đã chính thức phê duyệt tài khoản định danh điện tử.
Thống kê đã thu nhận được gần
Triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử và có trên 11 tài khoản được phê duyệt.
Với tài khoản định danh điện tử, người dân khi sử dụng dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự điền thông tin vào các biểu mẫu đăng ký mà không cần phải khai báo lại.
Giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin.
Có cái thẻ căn cước công dân rồi các cái giấy tờ khác như hộ chiếu, bằng lái xe.
Tuy nhiên thì cái này đây là cái giấy tờ cứng và chúng ta thử sử dụng trên cái môi trường thực.
Thế còn trên cái môi trường ảo, trên môi trường mạng internet hiện nay thì.
Chúng ta, người dân thực hiện các giao dịch mua bán rồi trao đổi.
Thì cũng cần phải có một cái gọi là giấy tờ.
Thì nó thay bằng cái đời thực là chúng ta là sử dụng các giấy tờ đấy.
Thì trên môi trường điện tử thì chúng ta cần phải có cái định danh điện tử.
Để nó tương tự có tính năng của các giấy tờ đấy.
Để phát huy những lợi ích hiệu quả của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Hướng tới 5 nhóm tiện ích phục vụ người dân doanh nghiệp.
Đến nay, từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức.
Đối với 11 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Việc người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh.
Đạt tỷ lệ trên 53% và tích hợp tính năng rút tiền ATM ngay trong thẻ căn cước công dân gắn chip.
Cơ bản hoàn thành đưa 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đánh giá là chìa khóa kết nối dữ liệu.
Thì hiện nay là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã có 18 cái trường thông tin cơ bản của công dân.
Và nếu chúng ta thực hiện được cái việc kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ cấp tỉnh cũng như cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì những thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì người dân không phải khai báo lại.
Không phải làm các thủ tục như chứng thực bản sao điện tử bản chính, vân vân.
Hoặc là công chứng chứng thực để nộp các loại giấy tờ.
Thì đây là giảm thiểu cái nguồn lực rất lớn cho người dân, cho doanh nghiệp trong quá trình thực hiện các cái thủ tục hành chính.
Tới đây, sổ hộ khẩu giấy, tạm trú giấy sẽ được thay thế từ phương thức quản lý thủ công.
Sang quản lý điện tử bằng mã số định danh cá nhân được xác lập từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là bước tiến quan trọng trong công tác quản lý cư trú, tạo cơ sở pháp lý và điều kiện thuận lợi.
Cho công dân thực hiện tốt hơn quyền tự do cư trú, phát triển, khai thác, sử dụng có hiệu quả.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong việc xây dựng chính phủ điện tử, phát triển kinh tế số, xã hội số.
Trong ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ sẽ chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ thông tin chi tiết nội dung này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Chính phủ vừa ban hành nghị định số 51 sửa đổi mức thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi đối với mặt hàng xăng.
Tại biểu thuế nhập khẩu ưu đãi theo danh mục mặt hàng chịu thuế.
Theo đó, điều chỉnh giảm mức thuế suất thuế nhập khẩu đối với mặt hàng xăng cơ động không pha trì.
Từ 20% xuống 10%. Đây là mức điều chỉnh tăng thêm so với đề xuất trước đó là 8%.
Nghị định số 43 của Chính phủ quy định việc quản lý, sử dụng và khai thác tài sản kết cấu hạ tầng cấp nước sạch.
Theo đó, đối tượng được giao tài sản kết cấu hạ tầng cấp nước sạch nông thôn tập trung.
Gồm đơn vị sự nghiệp công lập có chức năng cấp nước sạch.
Ủy ban nhân dân xã, doanh nghiệp nhà nước, công ty cổ phần có vốn nhà nước.
Có chức năng sản xuất kinh doanh nước sạch theo quy định của pháp luật về đầu tư.
Pháp luật về doanh nghiệp và pháp luật về sản xuất kinh doanh nước sạch.
Cơ quan chuyên môn về cấp nước sạch. Nghị định có hiệu lực từ ngày 8 tháng 8.
Lệ phí cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế xe cơ giới, giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường cấp cho xe cơ giới, linh kiện, thiết bị xe máy chuyên dùng.
Xe bốn bánh có gắn động cơ, xe đạp điện, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường đối với xe cơ giới, xe máy chuyên dùng được giảm từ 50.000 đồng một giấy.
Xuống còn 40.000 đồng một giấy. Riêng giấy chứng nhận cấp cho xe ô tô dưới 10 chỗ ngồi.
Không bao gồm xe cứu thương, giảm từ 100.000 đồng một giấy xuống còn 90.000 đồng một giấy.
Đây là nội dung thông tư số 36 của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Liên quan đến vụ Việt Á, tỉnh ủy Trà Vinh đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Kiên Sóc Kha, giám đốc, và Nguyễn Hữu Phước, phó giám đốc Sở Y tế.
Ông Kha và ông Phước có những vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu kiểm tra để cấp dưới vi phạm trong đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín của công ty Việt Á.
Gây hậu quả nghiêm trọng, cả hai thiếu sâu sát trong quản lý để một số đảng viên, công chức viên chức.
Tự ý nhận tiền của công ty Việt Á trái với quy định, dẫn đến bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đắc Thanh, Phó Giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Văn Lơ, nguyên Giám đốc CDC Trà Vinh.
Lê Văn Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh thuộc CDC Trà Vinh.
Và Nguyễn Văn Truyền, chuyên viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế tỉnh Trà Vinh.
Điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới và huyện Quảng Ninh.
Đối tượng bị bắt là Trần Ánh Sáng, trú tại xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 4 năm 2022 đến nay, đối tượng Sáng đã gây ra.
Vụ trộm cắp tài sản, tổng giá trị tài sản khoảng gần 200 triệu đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm 3 xe mô tô, tổng trị giá tài sản khoảng 80 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Sáng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 6 bị can.
Để điều tra làm rõ hành vi buôn bán, vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ Campuchia về địa bàn Đồng Nai tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức kiểm tra tiệm tạp hóa Ngọc Hằng.
Tại khu phố 1 phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa thì phát hiện Phạm Ngọc Hằng đang giao dịch thuốc lá điếu nhập lậu.
Với Nguyễn Văn Phước và Lê Văn Đờn, tăng vật thu giữ trên xe ô tô của các đối tượng.
Và trong tiệm tạp hóa gồm hơn 9,7 nghìn bao thuốc lá điếu nhập lậu mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Qua điều tra, cơ quan công an phát hiện Võ Thị Diệu Hiền là đầu mối cung cấp thuốc lá điếu nhập lậu cho Hằng, Nguyễn Hoàng Vũ cũng tham gia vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Giao cho Hằng nên vận động ra đầu thú.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội, bước đầu xác định thiệt hại do vụ cháy vào sáng ngày hôm qua.
8 tháng 8 tại nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống năng lượng tại Việt Nam.
Ở khu 13, khu công nghiệp Quang Minh, thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh vào khoảng hơn 11 tỷ đồng.
Vụ cháy bao trùm toàn bộ nhà xưởng một tầng.
Kết cấu khung thép mái tôn, diện tích khoảng 4.600 m hai, cháy ba chuyển sản xuất hàng.
Nhiều máy móc và nguyên vật liệu sản xuất.
Trước đó vào hồi 6 giờ ngày 8 tháng 8, nhận tin báo từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Công an thành phố Hà Nội.
Đã điều động lực lượng và phương tiện đến hiện trường tổ chức chữa cháy.
Đến 7 giờ 30 phút ngày tám tháng 8, đám cháy được khống chế, ngăn chặn cháy lan.
Đến 8 giờ 55 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tuy nhiên, đến khoảng 11 giờ 30 phút, các đơn vị vẫn phải tiếp tục phun nước.
Để dập tàn của đám cháy. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.